cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc
những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cầm nhật để gửi đến quý vị và các bạn

Hại phi tang trong vali ở Bà Rịa Vũng Tàu. Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.